Dù chỉ còn một ngày nữa là kết thúc kỳ nghỉ Tết, người dân Hà Nội vẫn tranh thủ cùng gia đình du xuân.
Thời tiết đẹp đã góp phần giúp các hoạt động vui chơi tại thủ đô thêm sôi động.
Hồ Gươm là một trong những điểm vui chơi đông đúc nhất của Hà Nội trong dịp Tết năm nay.
Nhiều người dân thủ đô đã tìm đến đây để cảm nhận không khí ngày xuân.
Nhiều dịch vụ vui chơi giải trí đã xuất hiện nhằm đáp ứng nhu cầu của các em nhỏ.
Ngày mùng 4 Tết thì coi như là gia đình cũng cho tất cả gia đình đi chơi mà không khí ngày hôm nay là rất là đẹp.
Coi như là các trò chơi mà các giải trí ở xung quanh đây là tất cả gia đình cho các cháu đi rất là thích, mà coi như là các cháu rất là vui.
Tết năm nay nói chung so với năm ngoái là đông vui hơn, mà cái không khí lạc quan hơn.
Thời tiết thì là.
Rất đẹp cả 3 ngày Tết.
Nhiều người dân đánh giá năm nay thời tiết đẹp đã ủng hộ cho các hoạt động du xuân.
Bên cạnh đó, dù đông đúc nhưng không xuất hiện tình trạng xô lấn, chen đẩy nên không khí vui xuân thêm phần trọn vẹn.
Trước là ở phố Hàng Bài thì cũng hay ra đây, thế nhưng mà mấy năm gần đây thì lại ở tít ở dưới phố Vọng cơ.
Nhưng mà hôm nay thì là trong không khí phấn khởi vui tươi của mọi người thì cũng muốn lên lại Bờ Hồ để xem lại nó thay đổi như thế nào.
Và thấy mọi người rất là đông vui.
Mà cảnh được trang trí rất là đẹp hơn mọi năm, thế cho nên là trong lòng cũng cảm thấy là phấn khởi lắm.
Tại vì là cái không khí này làm cho mình gần như là muốn tươi trẻ lại.
Đây là lần đầu tiên tôi đến du lịch Việt Nam, lại vào dịp Tết rất đặc biệt.
Tôi thấy không khí thật vui vẻ, mọi người thân thiện.
Thời tiết lại rất tuyệt vời.
Hy vọng ai cũng sẽ có một năm mới tốt lành.
Du xuân, người dân Hà Nội mang theo mong ước về một năm mới tốt lành và may mắn cho gia đình.
và kỳ vọng về sự phát triển của thành phố cũng như đất nước trong tương lai.